Ủy ban nhân dân tỉnh Long An vừa tổ chức chương trình đối thoại trực tiếp với thanh niên năm 2020.
Chủ đề đồng hành với thanh niên khởi nghiệp sáng tạo.
Đây là buổi đối thoại giữa lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh, các sở, ngành và Hội doanh nhân trẻ.
Với đoàn viên thanh niên khởi nghiệp.
Các thanh niên trẻ tham gia buổi đối thoại đã trao đổi nhiều ý kiến.
Liên quan đến việc làm, xuất khẩu lao động, đầu ra cho sản phẩm nông nghiệp.
Chương trình co-op, một hình thức thực tập hưởng lương, vốn vay tín dụng.
Và đã được lãnh đạo các sở ngành giải đáp các thắc mắc đặt ra.
Nhân dịp này, tỉnh đoàn Long An đã tổ chức vòng chung kết cuộc thi.
Ý tưởng khởi nghiệp sáng tạo tỉnh Long An lần 2 năm hai nghìn hai mươi.
Giải nhất của cuộc thi đã được trao cho ý tưởng các dòng sản phẩm làm từ khoai mỡ.
Và dự án sản xuất rượu vang từ trái thanh long.